Kết thúc các hội nghị cấp cao tại thành phố Busan, chiều nay theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam đã tới thủ đô Seoul bắt đầu thăm chính thức Hàn Quốc theo lời mời của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in. Lễ đón.

kết thúc các hội nghị cấp cao tại thành phố busan chiều nay theo giờ địa phương thủ tướng nguyễn xuân phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao việt nam đã tới thăm chính thức hàn quốc moon jae in